Bồ Thị Kim Thoa, 27 tuổi, quê ở Hưng Yên, khét tiếng không chỉ trong giới buôn ma túy.
Mà tên tuổi này khi nhắc đến khiến nhiều nhóm thanh niên có máu mặt tại Hưng Yên cũng phải.
Kiêng nể. Đây là một trong các nữ quái nằm trong đường dây vận chuyển ma túy quốc tế từ các nước.
Về nội địa tiêu thụ. Với mưu mô của mình, Thoa đã khiến lực lượng chức năng bắt hụt nhiều lần.
Câu nói gái một con trông mòn con mắt quả đúng với Bồ Thị Kim Thoa. Ở tuổi 27 đã có con gái.
Tuổi, song Thoa vẫn giữ được cho mình vóc dáng thanh mảnh, gương mặt khả ái. Ở tuổi thanh xuân.
Thoa từng là hoa khôi nổi tiếng một vùng, khiến bao chàng trai mê mẩn. Trong đó có chàng trai tên.
An hơn cô 7 tuổi, thấy An là người đàn ông chín chắn trưởng thành, gia đình lại có điều kiện.
Nên ít lâu sau ngày quen biết, Thoa nhận lời làm vợ của anh. Tuy nhiên, hạnh phúc ấy ngắn ngày chẳng.
Tế gang khi vợ chồng họ nảy sinh mâu thuẫn, đường ai nấy đi. Chán chường và thiếu bản lĩnh.
Thoa dần kết giao với các đối tượng xã hội, trong đó có Dương Hữu Tùng. Tuy nhiên, tình bạn ấy kéo.
Dài không được bao lâu vì Tùng phạm tội che giấu tội phạm, trốn nã sang Hồng Kông, Trung Quốc.
Tuy nhiên, vào đầu tháng 3 năm 2017, Thoa bất ngờ nhận được điện thoại của Tùng gọi.
Về hỏi thăm và nói chuyện. Quá trình trò chuyện, Thoa được đàn anh thuê nhận hộ một gói.
Bưu phẩm từ nước ngoài gửi về Việt Nam. Mấy khi được đàn anh nhờ vả nên thiếu phụ quê.
Từ Hưng Yên liền nhận lời, sau đó gửi cho Tùng số chứng minh thư của mình.
Ngày 21 tháng 3 năm 2017, Tùng tiếp tục gọi điện cho Thoa thông báo bưu phẩm đã về Việt Nam. Qua.
Trao đổi với Tùng, Thoa biết trong bưu phẩm là ma túy tổng hợp. Dù có chút e dè sợ hãi.
Song Thoa vẫn nhận lời vận chuyển giúp Tùng.
Hôm sau, thiếu phụ được Dương Hữu Tân, sinh năm 1990, em trai của Dương Hữu Tùng, hẹn gặp tại.
Thành phố Hưng Yên để đưa trước 10 triệu đồng. Lát sau, Thoa nhận được điện thoại của Tùng bảo.
Đưa cho Vũ Ngọc Hoàng 7 triệu đồng và dặn sau khi nhận bưu phẩm ma túy xong, Thoa đưa lại cho.
Hoàng để anh ta tiếp tục vận chuyển theo chỉ đạo của Tùng. Trưa cùng ngày, Thoa nhận được điện thoại.
Cô Hoàng gọi đi nhận bưu phẩm ma túy cùng.
Do Thoa ốm, không đi cùng được nên Hoàng đi một mình. Nhưng vì địa chỉ, tên.
Số chứng minh thư là của Thoa nên Tùng không nhận thay được. Thế nên hôm sau Thoa cùng Hoàng bắt.
Taxi đến bưu điện Cầu Giấy, Hà Nội nhận bưu phẩm ma túy. Trên đường đi, Hoàng nhận được tin nhắn.
Của Tùng bảo em vào trước, nếu như không có gì thì em ra ngoài đứng để Thoa vào. Em đứng ra một.
Đoạn, có gì cho anh biết nhé, đợi Thoa ra. Nhận lệnh ông chủ, khi tới nơi.
Hoàng xuống xe vào bưu điện thăm dò trước. Khi thấy không có gì bất thường, anh ta gọi điện cho.
Thoa bảo, chị xuống đi. Đọc tin nhắn xong, Thoa vô tư đi vào nhận bưu phẩm ma túy.
Trong lúc Hoàng làm nhiệm vụ cảnh giới cho mình. Thế nhưng khi Thoa vừa mang bưu phẩm ra xe cho.
Hoàng kiểm tra thì họ lại bị kiểm tra bắt giữ. Trong quá trình trông giữ để làm thủ tục ban đầu.
Sau khi bắt quả tang, khoảng 4 giờ ngày 24 tháng 3 năm 2017, Thoa đã bỏ trốn.
Theo lời Thoa khai, sau khi bỏ trốn khỏi cơ quan điều tra, Thoa bắt taxi về Hưng Yên. Trên đường.
Về, cô mượn điện thoại của tài xế gọi cho mẹ chồng và chồng cũ ra đón mình tại khu vực Eco Park. Gặp.
Nhau, anh An, chồng cũ của Thoa đã đưa vợ cũ về Khoái Châu. Trên đường đi, Thoa nói dối anh An.
Mình đang đi trốn nợ cờ bạc nên nhờ anh giúp đỡ. Mủi lòng cho người đàn bà từng đầu ấp má kề với.
Mình, anh An đã thuê taxi cho Thoa tới lánh nạn ở nhà người quen.
Phòng. Ở được một hôm, Thoa tiếp tục dùng bài cũ là phải trốn nợ để xin một ít tiền tiêu vặt của người quen.
Rồi giạt về Hải Dương. Tìm đến một nơi trú ngụ ở huyện Tứ Kỳ, Thoa dựng chuyện mâu thuẫn với chồng.
Để xin ở nhờ ít bữa. Gần một tuần ở nhờ, Thoa nhờ người quen ở huyện Tứ Kỳ đưa mình tới nhà người.
Quen khác ở tiếp. Ngày 7 tháng 4 năm 2017, giữa lúc đang toan tính địa điểm chạy trốn tiếp theo là.
Đâu thì người phụ nữ quê ở Hưng Yên bị cơ quan công an ập đến bắt giữ, khép lại hành trình trốn chạy.
Thoa nhanh chóng phải ra trước vành móng ngựa. Bồ Thị Kim Thoa sinh năm 1990, khét tiếng không.
Chỉ trong giới buôn ma túy mà khi nhắc đến khiến nhiều nhóm thanh niên có máu mặt tại Hưng Yên cũng.
Phải kiêng nể. Thoa là một trong các đối tượng nằm trong đường dây vận chuyển ma túy quốc tế từ.
Các nước về nội địa để tiêu thụ. Tuy nhiên, sự cáo già của Thoa đã khiến lực lượng chức năng bắt hụt.
Lần. Quyết tâm đánh mạnh tội phạm ma túy, đặc biệt là các đối tượng vận chuyển ma túy qua đường.
Biêu điện, từ hàng không, lực lượng chức năng đã chủ động phối hợp trao đổi thông tin, nắm tình hình.
Về loại tội phạm này, khoảng 16 h 30 phút ngày 23 tháng 3 năm 2017, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hà Nội nắm được thông tin đối tượng Thoa vận chuyển ma túy thông qua việc.
Gửi bưu phẩm chuyển phát nhanh từ nước ngoài về Việt Nam tiêu thụ. Ngay sau khi báo cáo kế hoạch.
Phối hợp bắt giữ. Các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy xác định chính xác Thoa.
Là chủ đơn hàng này và tổ chức bắt giữ. Khi chiếc xe chở Thoa và Vũ Ngọc Hoàng, sinh năm 1993, trú tại.
Thành phố Hưng Yên vận chuyển ma túy đến khu vực quận Cầu Giấy đã bị tổ công tác kiểm tra bắt giữ.
Tang vật thu tại chỗ, một thùng cắt tông màu xanh, trên mặt in chữ CN23 và có chữ viết tay bằng tiếng.
Nước ngoài với nội dung Lee Yepin, Max 108 T Boss.
Postcode 2132 NS Bồ Thị Kim Thoa, 108 Dương Quảng Hàm, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Việt Nam. Tiến hành mở tang vật nói trên, cơ quan công an thu giữ 22.418 viên ma túy tổng hợp.
Có tổng trọng lượng là 7.405,81 gram. Thoa khai nhận là một trong những cánh tay đắc lực vận.
Chuyển ma túy trong đường dây do Dương Hữu Tùng, sinh năm 1985, trú tại thành phố Hưng Yên điều hành.
Cùng thời điểm đó.
Tùng gọi điện cho Vũ Ngọc Hoàng để chỉ đạo phối hợp với Thoa lên Hà Nội nhận ma túy.
Tại khu vực phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, Hà Nội, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm ma.
Túy công an thành phố Hà Nội đã bắt quả tang Nguyễn Văn Hoàng đang trên đường đi bán lẻ ma túy và giấu hơn 9 gram heroin trong.
Người. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoàng, lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ thêm 43 cục bột màu.
Trắng cũng là heroin với tổng trọng lượng là 720,141 gram.
Hoàng khai, tối ngày 24 tháng 6 năm 2017, bất ngờ có một người đàn ông đến thắp hương, chia buồn với.
Gia đình Hoàng khi nghe tin bố Hoàng vừa qua đời. Trong cuộc chuyện trò, người đàn ông này đã gợi ý.
Hoàng làm trung tâm bán lẻ ma túy để kiếm lời và Hoàng đồng ý. Sau đó, đối tượng này đã bán chịu.
Cho Hoàng số ma túy bị thu giữ nói trên với giá là 320 triệu đồng. Hai bên thỏa thuận khi nào bán.
Hết ma túy, Hoàng mới phải trả tiền đầu tư mua ma túy.
Sau khi đã nhận được hàng, Hoàng mang cất giữ trong nhà và lấy một ít ra để sử dụng. Đến ngày 27 tháng 6.
Năm 2017, Hoàng lấy một phần heroin mang đi bán dạo thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ tại chỗ.
Ngày 20 tháng 8 năm 2018, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên phúc thẩm xử Bồ Thị Kim Thoa, sinh.
Năm 1990, trú tại xã Hồng Tiến, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên và Vũ Ngọc Hoàng, sinh năm 1990.
Trú tại phường Hiến Nam, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên, về tội vận chuyển trái phép chất.
Ma túy. Theo kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của hai bị cáo này. Tuy nhiên, sau khi phiên phúc thẩm.
Mở ra, người đẹp quê Hưng Yên bất ngờ rút đơn kháng cáo do nhận thấy không có cơ sở để được chấp nhận.
Chấp nhận ý chí tự nguyện của Bồ Thị Kim Thoa, Hội đồng xét xử phúc thẩm Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại Hà Nội quyết định đình chỉ xét xử đối với bị cáo. Tại phiên xử, Thoa quanh co không.
Thừa nhận hành vi phạm tội như trên. Lý giải cho việc trốn chạy của mình, Thoa khai rằng đến thời.
Điểm bị cơ quan công an kiểm tra bưu phẩm, bị cáo không biết bên trong chứa chất ma túy.
Nhưng khi hội đồng xét xử yêu cầu giải thích về nội dung các tin nhắn và các cuộc điện thoại liên.
Quan đến các đối tượng Tùng và Hoàng trước khi bị bắt thì bị cáo Thoa hết đường chối cãi. Về phần.
Mình tại phiên xử, bị cáo Hoàng khai nhận trước khi cùng Thoa đi nhận hàng, cả hai đều biết bên trong.
Là ma túy.
Cũng theo lời khai của Hoàng, anh ta được phân công chở Thoa đến điểm hẹn để vận chuyển ma túy.
Còn Thoa chịu trách nhiệm tìm đầu mối tiêu thụ. Sau khi nghị án, hội đồng xét xử xác định căn cứ.
Vào các tài liệu có trong hồ sơ vụ án, quá trình thẩm vấn công khai đã có đủ cơ sở xác nhận hai bị.
Cáo Thoa và Hoàng có hành vi vận chuyển trái phép hơn 7.405 gram ma túy. Với phán quyết này.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Thoa và bị cáo Hoàng cùng án tử hình về tội vận chuyển trái.
Phép chất ma túy theo điều 194 Bộ luật Hình sự. Tại tòa phúc thẩm, Vũ Ngọc Hoàng tiếp tục thành.
Khẩn khai báo và tỏ ra ăn năn hối cải, đồng thời xuất trình tài liệu thể hiện trước khi phạm tội.
Bị cáo từng tham gia cứu vớt một người đuối nước ở địa phương. Song hội đồng xét xử phúc thẩm vẫn.
Quyết định không giảm nhẹ hình phạt do số lượng ma túy mà bị cáo này tham gia vận chuyển rất lớn.
Theo nội dung vụ án, sau cuộc hôn nhân không trọn vẹn, Bồ Thị Kim Thoa chán chường, dần kết giao với.
Các đối tượng xã hội, trong đó có Dương Hữu Tùng, đối tượng đang trốn lệnh truy nã ở Hồng Kông về tội.
Che giấu tội phạm. Đầu tháng 3 năm 2017, Thoa nhận điện thoại của Tùng từ nước ngoài gọi về, đặt vấn.
Đề đứng ra nhận gói bưu phẩm chứa ma túy từ nước ngoài gửi về với tiền công hậu hĩnh. Thoa đồng ý.
Và gửi cho Tùng số chứng minh thư nhân dân của mình. Cùng thực hiện phi vụ này với Thoa còn có.
Vũ Ngọc Hoàng. Ngày 22 tháng 3, Thoa được một thanh niên lạ mặt mang đến tận nhà 10 triệu đồng.
Số tiền trên được chia một phần cho Hoàng làm lộ phí. Tiếp đó, Thoa nhận được cuộc gọi từ nước ngoài.
Về thông báo chuẩn bị đến bưu điện Cầu Giấy, Hà Nội ký nhận bưu phẩm. Chiều hôm sau, Hoàng lái ô tô.
Chở Thoa lên Cầu Giấy thực hiện kế hoạch. Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, Hoàng vào.
Trước thăm dò động tĩnh rồi mới để Thoa ký nhận bưu phẩm. Vừa lúc Thoa quẳng bưu phẩm lên ô tô do.
Hoàng cầm lái, cảnh sát ập tới kiểm tra bắt giữ. Quá trình lực lượng chức năng thực hiện các thủ tục ban đầu.
Sau khi bắt quả tang, lợi dụng sơ hở, Thoa đã nhanh chân bỏ trốn. Hội đồng xét xử nhận định hành vi.
Phạm tội của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm đối với xã hội vì đã vận chuyển số lượng ma túy đặc.
Biệt lớn hơn 7.405 gram nên cần phải áp dụng hình phạt nghiêm khắc. Tòa nhân dân thành phố Hà Nội quyết định.
Tuyên phạt Bồ Thị Kim Thoa và Vũ Ngọc Hoàng mức án tử hình về tội danh vận chuyển trái phép chất ma túy.